Lực lượng Bộ Công an và Công an thành phố Hải Phòng đã bất ngờ đột kích vào khu đô thị Our City.
Địa chỉ km số 9 đường Phạm Văn Đồng, phường Hải Thành, quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng.
Kiểm tra hành chính, phát hiện rất nhiều người nước ngoài đang vận hành hệ thống thiết bị đánh bạc quốc tế.
Bước đầu kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện tại khu vực tòa nhà trung tâm Our City.
Đặt rất nhiều máy móc thiết bị phục vụ cho việc vận hành hệ thống đánh bạc qua mạng.
Còn tại các tòa nhà khu vực xung quanh, trong các phòng kín cũng đều có máy móc, thiết bị liên quan.
Hiện cơ quan công an cũng đang tiếp tục lấy lời khai của các đối tượng liên quan và mở rộng điều tra vụ án.